Thưa quý vị, lực lượng chức năng thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra nguyên nhân vụ cháy xảy ra tại căn nhà 6 tầng ở quận Tân Phú.
Thời điểm xảy ra cháy thì nhiều người có mặt bên trong, nhưng rất may tất cả đã kịp thời chạy thoát ra ngoài.
Vào khoảng 9 giờ sáng nay, người dân phát hiện khói bốc lên từ tầng 2 của tòa nhà 6 tầng ở quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Nên hô hoán tìm cách dập lửa. Ít phút sau, đám cháy bùng lên khiến nhiều người bên trong hốt hoảng chạy ra ngoài.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Tân Phú điều động nhiều phương tiện.
Và các cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa. Đến khoảng 12 giờ 45 phút, lực lượng chức năng đã dập tắt hoàn toàn đám cháy.
Một số người dân cho biết căn nhà trên là xưởng may. Hiện một phần đường độc lập đi qua căn nhà vẫn đang bị phong tỏa.
Để lực lượng chức năng khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân của vụ hỏa.